Tại Hà Nội, Trung tâm Giám định ADN thuộc Viện Công nghệ Sinh học, Viện Hàn lâm Khoa học và Công nghệ Việt Nam.
Đã tổ chức bàn giao các mẫu hài cốt liệt sĩ được giám định gen để cho kết quả so sánh đối khớp.
Các mẫu này được trung tâm và Cục Người có công lấy tại một số nghĩa trang liệt sĩ trên cả nước.
Như Vị Xuyên, Sông Mã, Việt Lào từ tháng 7 năm 2019 đến nay.
Sau 12 tháng đã có 2.870 lượt phân tích mẫu hài cốt liệt sĩ và 180 lượt phân tích mẫu thân nhân được thực hiện.
Kết quả thu được 669 trường hợp cho ra dữ liệu ADN có chất lượng tốt, có thể được dùng cho so sánh đối khớp.
Hiện các nhà khoa học của trung tâm bước đầu thử nghiệm xây dựng quy trình giám định mới.
Trên hệ thống giải trình tự gen thế hệ mới với mục đích tăng độ chính xác với những mẫu xương lâu năm và mẫu xương thoái hóa.
Kết quả giám định gen sẽ giúp đáp ứng được nhu cầu của các thân nhân trong việc xác định danh tính hài cốt liệt sĩ.